Tại các thành phố lớn ở Ấn Độ đã quyết định đi bộ hàng trăm km về nhà sau khi lệnh giới nghiêm trên toàn quốc được ban bố do dịch COVID-19.
Cuộc sống của những lao động nghèo này vốn đã bấp bênh, nay lại càng khó khăn hơn do mất đi nguồn thu nhập.
Và đây chỉ là một phần nhỏ trong bức tranh toàn cảnh màu xám của các nước nghèo trong đại dịch COVID-19.
Anh Dayaram Kushawaha, 28 tuổi, là công nhân xây dựng tại New Delhi.
Cuộc sống của anh và cậu con trai 5 tuổi Shivam đột ngột thay đổi khi Ấn Độ thực hiện lệnh giới nghiêm trên toàn quốc.
Do dịch Covid-19, hai cha con anh đã phải quyết định đi bộ quãng đường 500 km về quê do không thể tìm được việc làm ở thành phố trong những ngày này.
Chúng tôi buộc phải ra đi bởi không còn công việc nữa. Nếu còn kiên quyết ở lại đây, chúng tôi sẽ chết đói, chết khát mất.
Anh Kushawaha đã khởi hành cùng gia đình người bác và mang theo chút hành lý ít ỏi.
Họ đi bộ hàng trăm km, băng qua đường lớn, đồng ruộng, núi đồi để về nhà.
Bởi lẽ giờ không còn phương tiện công cộng nào hoạt động.
Chúng tôi sẽ quay trở lại New Delhi khi nào lệnh giới nghiêm được dỡ bỏ.
Giờ chúng tôi sẽ về quê và sẽ tham gia vào vụ gặt.
Công việc sẽ kéo dài trong khoảng 10 ngày, sau đó thì chẳng có việc gì để làm hết.
Nếu tình hình thế này còn kéo dài, chúng tôi không biết sống ra sao.
Hành trình của đại gia đình 50 người, cả người lớn và trẻ em, băng qua cả sa mạc và đường cao tốc với nguồn thức ăn cạn kiệt dần.
Và họ cũng thường xuyên được cảnh sát nhắc nhở không được dừng lại quá lâu.
Và phải tuân thủ việc giữ khoảng cách giữa người với người trong đoàn.
Thế nhưng gia đình anh Kushawaha không hề đơn độc bởi có hàng nghìn người lao động tại các thành phố lớn ở Ấn Độ.
Cũng buộc phải trở về quê khi thành phố không còn việc làm.
Vượt qua nhiều khó khăn gian khổ, nhưng ngay cả khi về được nhà, những người nghèo này cũng chỉ sống dựa vào bánh mì hoặc ngô, khoai.
Sau khi mùa gặt kết thúc, họ sẽ phải đi vay nợ để sống qua ngày, chờ ngày trở về thành phố kiếm việc làm.
Một cuộc đại suy thoái kinh tế toàn cầu đang hình thành.
Có nguy cơ nhấn chìm các quốc gia nghèo và những người dân nghèo như Kusawaha.
Những nền kinh tế dễ bị tổn thương nhất, không đủ nguồn lực để chống đỡ dịch bệnh khi cơ sở hạ tầng y tế yếu kém.
Chẳng hạn ở châu Phi, một châu lục từng chứng kiến nhiều cuộc xung đột, bạo lực kéo theo đói nghèo, dịch bệnh, dân trí thấp.
Nguy cơ không kiểm soát được dịch COVID-19 khiến nhiều nước ở châu lục này có thể rơi vào thảm cảnh.
Nhiều cảnh báo đã được đưa ra về những hậu quả nghiêm trọng nếu các nước nghèo bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến chống đại dịch hiện nay.
Chúng ta đều biết rằng châu Phi rất dễ bị tổn thương bởi sự tàn phá của đại dịch COVID-19.
Chúng tôi đang cần mọi sự hỗ trợ có thể trong lúc này.
Đại dịch COVID-19 có thể gây ra thảm họa kinh tế lan rộng tới toàn bộ các nước đang phát triển.
Cộng đồng quốc tế cần ngay lập tức có các bước đi nhằm giảm áp lực tài chính đang ngày một gia tăng.
Khi vấn đề trả nợ.